Tại tỉnh Hà Tĩnh, theo thống kê sơ bộ, mưa bão đã khiến khoảng 60.000 nhà dân bị đổ hoặc tốc mái.
Nặng nhất là tại thị xã Kỳ Anh và huyện Kỳ Anh.
Thôn với gần 5.000 hộ dân của bốn huyện vùng ven biển cửa sông bị ngập.
Đặc biệt là quốc lộ 1A đoạn qua thị xã Kỳ Anh đã bị ách tắc trong nhiều giờ.
Nhiều tuyến giao thông liên xã thuộc các địa phương ven biển bị ngập sâu, gây khó khăn cho việc đi lại.
Chiều ngày 15 tháng 9, bão số 10 đã đổ bộ trực tiếp vào tỉnh Hà Tĩnh với sức gió rất lớn từ cấp 11, cấp 12, giật cấp 14, cấp 15.
Điều này đã làm cho giao thông trên địa bàn gặp khó khăn, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1A.
Nhiều phương tiện ô tô đã không thể di chuyển được mà buộc phải dừng lại trên đường, dẫn đến giao thông trên tuyến bị tê liệt.
Một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn.
Nhiều phương tiện giao thông cũng đã phải vào trú tạm tại các cây xăng hoặc khu vực an toàn bên đường để tránh bão.
Gió giật mạnh cũng đã làm nhiều ngôi nhà bị tốc mái, nhiều cây cối hoa màu và cột điện bị gãy đổ.
Đê biển Cẩm Hà thuộc địa bàn xã Cẩm Hà, huyện Cẩm Xuyên do đang trong giai đoạn thi công nên đã bị sóng biển đánh vỡ.
Lực lượng quân đội quân khu 4 cùng dân quân địa phương đã kịp thời ứng cứu xử lý sự cố và bảo đảm an toàn cho tuyến đê sung yếu này.
Hiện nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã bị mất điện, không có sóng di động và chưa thể thống kê thiệt hại.